Kính chào quý vị và các bạn. Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, Chính phủ ban hành nghị quyết số 85 NQCP về hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương.
Và phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 6 năm hai nghìn.
Theo đó thì các bộ ban ngành phải quản lý chặt chẽ giá cả thị trường.
Đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế, thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Nghị quyết nêu rõ, thời gian tới dự báo kinh tế thế giới phục hồi chậm lại, diễn biến khó lường và gặp nhiều khó khăn.
Lạm phát tiếp tục ở mức cao ở một số nền kinh tế lớn, dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ở trong nước, nền kinh tế có khả năng phục hồi nhanh hơn.
Tuy nhiên, khó khăn và thách thức còn rất lớn, nhất là giá xăng dầu, nguyên vật liệu đầu vào tăng cao và áp lực lạm phát gia tăng.
Các cấp, các ngành, các địa phương tuyệt đối không được chủ quan lơ là, theo dõi chặt chẽ tình hình.
Và sẵn sàng phương án điều hành chủ động, linh hoạt, sáng tạo ứng phó kịp thời với diễn biến thế giới và trong nước.
Tiếp tục triển khai quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp, kiên định mục tiêu ưu tiên và nhiệm vụ trọng tâm.
Cấp bách nhất hiện nay là kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Nỗ lực phấn đấu đạt kết quả cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra cho năm hai nghìn hai mươi.
Vào sáng ngày 18 tháng 7, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện 3 xe ô tô tải.
Vận chuyển số lượng lớn hàng hóa của nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ và trị giá hàng hóa lên đến hơn 1,5 tỷ đồng.
Trên địa bàn biên giới Tri Tôn.
Trưa ngày 16 tháng 7 tại khóm 3 thị trấn Tri Tôn, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp với đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an huyện Tri Tôn phát hiện ba xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có vận chuyển hàng chục nghìn sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc, tổng giá trị lên đến 1,5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ba tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cùng phương tiện và hàng hóa cho công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo thẩm quyền.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ và tiến hành lấy lời khai đối với Nguyễn Thị Hằng.
Và tài xế Nguyễn Phước Lộc cùng ngụ tại thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang để làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào khoảng 8 giờ.
Phút ngày 18 tháng 7, tại bến xe khách Rạch Giá, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Rạch Giá đã tiến hành kiểm tra chiếc xe khách biển kiểm soát 68H.
Chạy tuyến Hà Tiên Rạch Giá do Lộc làm tài xế thì phát hiện trên hông và thùng xe phía sau có cất giấu 23 bịch ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 2.300 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại nên tiến hành tạm giữ, đồng thời mời tài xế Lộc và phụ xe là bà Hằng về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, bà Hằng khai nhận.
Mình chỉ là người phụ xe làm thuê cho một chủ xe khách chạy tuyến Rạch Giá Hà Tiên và ngược lại.
Mỗi ngày được trả công 200.000 đồng. Số thuốc lá trên được đưa lên xe khách tại thị trấn Kiên Lương để khi xe chạy về đến bến xe Rạch Giá thì giao lại cho một số đối tượng khác tiêu thụ.
Nhưng khi xe vừa vào đến bến thì bị công an kiểm tra bắt giữ cùng tăng vật.
Qua công tác nắm tình hình, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau phát hiện một nhóm đối tượng hầu hết là nữ đã tổ chức và câu kết với nhau.
Thực hiện các hành vi làm giả con dấu và tài liệu của cơ quan nhà nước để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng bị nhóm đối tượng này nhắm đến đó là các ngân hàng đóng trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, nhóm đối tượng đã lợi dụng vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đi lại khó khăn, hạn chế tiếp xúc, công tác thẩm định xác minh của các ngân hàng gặp hạn chế.
Nên chúng đã câu kết nhau làm giả các giấy tờ, sử dụng con dấu giả của.
Cơ quan doanh nghiệp để tiến hành thực hiện vay tiền.
Chúng tôi xác định các đối tượng này là lợi dụng việc viên chức nhà nước.
Nên đã câu kết với các đối tượng bên ngoài đặt thuê.
Mua các cái loại giấy tờ giả của các cơ quan nhà nước và giấy chứng minh nhân dân trên qua cái mạng xã hội.
Để làm giả hồ sơ vay tín chấp tại các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Các đối tượng này đã thực hiện hành vi rất là tinh vi.
Chỉ.
Trong thời gian ngắn, Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và làm rõ hàng chục bộ hồ sơ bị làm giả để chiếm đoạt tiền vay.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này sau khi đặt giả làm giấy chứng minh nhân dân qua mạng internet.
Chúng điền thông tin người vay với nhiều địa chỉ khác nhau trong tỉnh.
Đồng thời ký giả chữ ký của người có thẩm quyền tại các cơ quan, trường học.
Sau đó mang đến các ngân hàng để làm thủ tục vay.
Tính đến thời điểm hiện nay, số tiền mà nhóm đối tượng chiếm đoạt của các ngân hàng lên đến trên 6 tỷ đồng.
Theo lãnh đạo văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Mặc dù nhóm đối tượng được tổ chức chặt chẽ, tinh vi, gây ảnh hưởng đến hoạt động tín dụng cho vay hợp pháp của hệ thống ngân hàng.
Thế nhưng bản thân các ngân hàng có thể ngăn chặn được loại tội phạm này nếu các quy trình vay vốn được giám sát chặt chẽ ngay từ khâu xét duyệt hồ sơ.
Thứ nhất là đối với các cơ quan nhà nước mà cho cán bộ vay ký các cái thủ tục để cho cán bộ vay tín chấp ngân hàng.
Thì chúng ta nên kiểm tra kỹ.
Tin của cán bộ mình cần vay là vay bao nhiêu rồi từng đối tượng cụ thể.
Sau đó thì cán bộ tín dụng ngân hàng nên có cái thẩm tra, thẩm định lại hồ sơ kỹ, đối chiếu lại kỹ đối với cái cơ quan mà có nhu cầu vay tín chấp.
Qua đó thì mình mới xác định được cái việc vay đúng hay là không đúng.
Để tránh cái trường hợp là ký tràn lan, đối tượng lợi dụng.
Việc này để làm giả thêm các loại giấy tờ để vay vốn tại ngân hàng.
Từ những chứng cứ và quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với 16 đối tượng do Trương Hồng Điển và Trần Thị Kiều cầm đầu.
Về các hành vi làm giả và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đa số các đối tượng đều là nữ, hàng ngày đi làm thuê, mua bán và lao động thời vụ.
Cho đến thời điểm bị cơ quan công an bắt tạm giam, họ mới nhận thức rõ hậu quả về hành vi vi phạm pháp luật.
Những giọt nước mắt cùng lời xin lỗi muộn màng, các đối tượng phải trả giá cho hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đây cũng là bài học cho người dân phải tìm hiểu kỹ càng trước các hoạt động liên quan đến pháp luật.
Đừng vì hám lợi mà phải trả giá bằng những ngày tháng trong chốn lao tù.
Về phía các ngân hàng, đây cũng là bài học kinh nghiệm trong việc cho vay.
Cần cẩn trọng hơn nữa, không để sơ hở để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
tiếp theo xin mời quý vị đến với những tin vấn kinh tế đáng chú ý
tiếp theo xin mời quý vị đến với những tin vấn kinh tế đáng chú ý
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Nâng tổng mạng máy bay giữa hai nước lên 17 đường, là hãng phục vụ nhiều đường bay thẳng nhất giữa hai nước.
Vietjet hiện cũng đang phục hồi 4 đường bay từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đi New Delhi và Mumbai.
Hai trung tâm chính trị, kinh tế và du lịch lớn nhất của Ấn Độ với 3-4 chuyến mỗi tuần xen kẽ giữa các điểm đến.
Thưa quý vị, những ngày gần đây thì loại tội phạm lừa đảo mạo danh điều tra viên, cán bộ công an.
Thông báo về việc bị hại có liên quan đến đường dây tội phạm xuyên quốc gia.
Ma túy và rửa tiền mà cơ quan công an đang tiến hành điều tra tiếp tục xuất hiện trở lại.
Dù Bộ Công an đã nhiều lần cảnh báo, tuy nhiên thì không ít người thiếu cảnh giác đã rơi vào tình cảnh bị lừa mất số tiền lớn.
Khoảng hơn một tuần nay, ông Nguyễn Hồng Thái, 83 tuổi, trú tại tổ 17 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Thường xuyên bị một nhóm đối tượng giả danh là cơ quan điều tra.
Giới thiệu họ tên là Hà Văn Luân, đội trưởng đội điều tra thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Thông báo ông có liên quan đến đường dây rửa tiền quốc tế và yêu cầu ông chuyển tiền để phục vụ công tác điều tra. Đầu tiên là nó dọa tôi là liên quan đến cái đường dây rửa tiền quốc tế hàng mấy trăm tỷ, nếu mà không mấy là sẽ bị niêm phong tài sản và bị truy tố, truy vào bắt. Nó yêu cầu là nộp vào 50 triệu. Thế tôi bảo dứt điểm gì được rồi, cứ dứt điểm đi.
Tôi chuẩn bị tiền cho các vị đấy, tôi đang mang ra, trên đường ra đấy, tôi bảo vậy. Thế là nó bảo đi ra mau, chúng tôi đang chờ ngoài bưu điện đấy. Thế thì tôi bảo nếu mà chờ bưu điện thì tôi nghĩ ngay lập tức, tôi bảo như vậy ta vào công an phường đã. Vào công an phường có cần gì tôi ra, đã có hỗ trợ của công an. Theo Công an thành phố Bắc Kạn, thời gian qua đã có một số trường hợp bị các đối tượng lừa đảo với thủ đoạn như trên.
Dù cơ quan công an đã liên tục khuyến cáo người dân cảnh giác trước các cuộc gọi có nội dung tương tự.
Bởi đây thực chất là các đối tượng lừa đảo để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Thủ đoạn cũ của các đối tượng là mạo danh điều tra viên, cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án.
Thông báo nạn nhân về việc bị hại có liên quan đến đường dây tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm ma túy, rửa tiền mà cơ quan công an đang tiến hành điều tra.
Sau đó các đối tượng dò hỏi các thông tin về tài khoản ngân hàng.
Tiền gửi tại các ngân hàng của bị hại có liên quan đến đường dây tội phạm.
Các đối tượng sẽ yêu cầu bị hại ra ngân hàng khác để mở một tài khoản.
Và đăng ký dịch vụ internet banking bằng số điện thoại do các đối tượng.
Lừa đảo giả danh công an cung cấp.
Đối tượng lừa đảo nói mục đích là để kiểm tra xác minh, giám định số tiền này.
Có liên quan đến đường dây tội phạm hay không và giám sát tài khoản này của bị hại.
Từ đó buộc nạn nhân cung cấp toàn bộ tên đăng nhập và mã kích hoạt.
Để chuyển tiền sang tài khoản khác bằng internet banking.
Theo chúng tôi xác định rằng đối loại tội phạm này thì phòng ngừa là chính.
Thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã phối hợp với nhiều ban ngành đoàn thể.
Nhiều cơ quan để tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Cũng rất mong là bà con nhân dân nâng cao ý thức cảnh giác, chú ý lắng nghe.
Những cái thông tin tuyên truyền của cơ quan công an.
Từ đó biết rõ cái loại thủ đoạn chính của loại tội phạm này.
Để không trở thành những bị hại tiếp theo.
Cơ quan tố tụng khi làm việc đều bằng giấy mời và phối hợp với công an địa phương.
Không bao giờ có chuyện công an ở tỉnh khác gọi điện thẳng cho đương sự.
Và càng không có việc công an yêu cầu đương sự tự chuyển tiền đến một cái nơi nào đó.
Nếu bà con mà nghe được cái việc đó, chắc chắn đây là thủ đoạn của cái đối tượng lừa đảo.
Dù lực lượng công an đã tuyên truyền rất nhiều, nhưng để không dính bẫy của các đối tượng xấu.
Thì mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo chuyển tiền.
Để phục vụ công tác điều tra của các đối tượng lừa đảo để tránh những thiệt hại đáng tiếc.
Khi liên tiếp nhận được những cuộc gọi như vậy.
Hãy trình báo với cơ quan công an để được kịp thời hỗ trợ xử lý.